Vào ngày 16 tháng 12, Liên minh cầm quyền ở Nhật Bản đã thông qua kế hoạch cải cách thuế để hỗ trợ tăng ngân sách quốc phòng.
Và theo đó thì hơn 320 tỷ đô la Mỹ sẽ được đầu tư vào quốc phòng nhằm tập trung vào việc mua tên lửa và chuẩn bị sẵn sàng cho xung đột kéo dài.
Trong kế hoạch cải tổ quốc phòng lớn nhất nhiều thập kỷ của mình, Nhật Bản tuyên bố sẽ tăng chi tiêu an ninh lên 2% GDP vào năm 2025.
Định hình lại bộ chỉ huy quân sự và mua vũ khí mới có thể tấn công các mục tiêu phóng tên lửa nhắm vào đất nước ở khoảng cách xa.
Thủ tướng Fumio Kishida cho biết kế hoạch này nhằm bảo vệ đất nước và người dân trước hàng loạt thách thức an ninh.
Ngoài ra, trong chiến lược an ninh quốc gia mới được công bố hôm 16 tháng 12, Tokyo đặt ra tham vọng đóng vai trò tích cực hơn trong an ninh khu vực.
Việc Nhật Bản có khả năng tiến hành các cuộc phản công đánh dấu một sự thay đổi lớn trong chính sách an ninh của Nhật Bản.
Kể từ sau Thế chiến thứ hai.
Và động thái này có thể vấp phải phản ứng trái chiều của một số nước.